Trong khi đó tại tỉnh Thanh Hóa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa ban hành công điện số 24.
Gửi giám đốc các sở, trưởng các ban ngành đơn vị cấp tỉnh, chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Về việc tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, từ 12 h ngày 12 tháng 8, Thanh Hóa tạm dừng bán hàng ăn uống tại chỗ, chỉ được bán hàng mang về.
Trước đó vào tối ngày hôm qua, tỉnh Thanh Hóa đã ghi nhận 13 ca bệnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19.
Trong đợt này là 151 ca.